Tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị phát triển vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Trịnh Đình Dũng.
Lãnh đạo các bộ ban ngành cùng lãnh đạo 8 tỉnh thành phố trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam gồm 8 tỉnh thành phố là thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu.
Long An, Tiền Giang, Tây Ninh và Bình Phước. Tuy diện tích chỉ chiếm 9,2% và dân số chiếm 21% của cả nước.
Nhưng GRDP chiếm hơn 45% cả nước, đóng góp khoảng 42% tổng thu ngân sách của nhà nước.
Tuy nhiên, theo đánh giá, tốc độ tăng trưởng vùng kinh tế trọng điểm phía Nam bắt đầu có xu hướng chậm dần.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận phân tích nguyên nhân tồn tại và đề ra các giải pháp trong thời gian tới.
Trong đó, vấn đề hạ tầng giao thông và cơ chế hoạt động của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam được xem là hai điểm nghẽn trong thực hiện liên kết vùng hiện nay.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng trong khi các vùng kinh tế khác của đất nước đang cố gắng vươn lên.
Thì vùng kinh tế trọng điểm phía Nam đang tăng trưởng chậm lại.
Nguyên nhân là vùng còn thiếu cơ chế chính sách, điều hành, dẫn đến trong liên kết vẫn còn tình trạng manh mún.
Thủ tướng cho rằng những tồn tại không phải căn bản nhưng cần chỉ rõ để khắc phục.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu từng tỉnh, thành phố phải nỗ lực sáng tạo, năng động, mạnh mẽ hơn nữa.
Phát triển các tỉnh trong vùng mang tính hữu cơ, không chủ quan áp đặt và phải có cơ chế đặc thù cho toàn vùng.
Đối với hạ tầng giao thông, sẽ cần tập trung nguồn lực đầu tư để tạo điều kiện thuận lợi cho liên kết vùng.
đối với hạ tầng giao thông sẽ cần tập trung nguồn lực đầu tư để tạo điều kiện thuận lợi cho liên kết vùng
Khơi dậy khát vọng của từng địa phương, đồng thời các tỉnh thành phố trong vùng phải phối hợp tốt hơn nữa hoạt động điều phối với các bộ ngành.
Và để kịp thời kiến nghị tháo gỡ khó khăn trong quá trình thực hiện, đẩy mạnh gắn kết trong và ngoài vùng về đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đối với những kiến nghị của các bộ ngành địa phương và các chuyên gia kinh tế.
Nhà khoa học tại hội nghị. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao Văn phòng Chính phủ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổng hợp để báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xem xét.